Bộ Tài chính vừa có đề xuất sửa luật thuế theo hướng giá tính thuế tiêu thụ đặc biệt đối với ô tô dưới 9 chỗ sản xuất trong nước là giá do cơ sở sản xuất bán ra, trừ đi giá trị linh kiện phụ tùng sản xuất trong nước.
Việc sửa đổi này nhằm khuyến khích doanh nghiệp nâng cao tỷ lệ nội địa hóa, hạ giá thành sản phẩm.
Qua đó doanh nghiệp có thể nâng cao năng lực cạnh tranh của ô tô sản xuất trong nước so với ô tô nhập khẩu.
Bộ Tài chính cho rằng đây là quy định hiện được nhiều nước áp dụng với thời hạn từ 3 đến 5 năm nên không vi phạm cam kết về phân biệt giữa hàng nhập khẩu và hàng sản xuất trong nước của Tổ chức Thương mại Thế giới WTO.